các em thiếu nhi còn được xem những màn lân sôi động kết hợp với tiếng trống tiếng trũng trẻ tiếng la tạo không khí vui tươi rộn ràng

dị trì được lễ hội trung thu truyền thống đối với các cháu nhỏ

cũng mong bảo tàng sẽ tiếp tục duy trì cái hoạt động này hàng năm để các con có một sân chơi thú vị
Đặc biệt, các em nhỏ cũng có dịp trò chuyện với nghệ nhân về ý nghĩa mâm cỗ truyền thống và cách bày cỗ trong dịp Tết Trông Trăng.
Bên cạnh đó, các bạn nhỏ còn được tự tay làm đồ chơi dân gian đặc trưng trong dịp Tết Trung thu.
Như làm ông tiến sĩ giấy, ông đánh gậy, đèn ông sao, đèn ông sư, đèn kéo quân, hoa quả bột, dưới sự hướng dẫn trực tiếp của các nghệ nhân và các tình nguyện viên.